Và mở đầu sẽ là thông tin mới nhất về cơn bão số 5.
Thưa quý vị, vào lúc 7 giờ sáng nay, bão số 5 ở trên vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Vịnh Bắc Bộ, bao gồm các đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 tới 4 mét. Toàn bộ tàu thuyền, khu neo đậu, khu nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trên khu vực.
Đều chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn, khu vực Đông Bắc Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Công an quận 1 tp hcm vừa khởi tố và bắt giữ nhóm đối tượng chuyên thuê trung cư.
Để sử dụng, tàng trữ, mua bán ma túy.
Ngoài số lượng lớn ma túy thì các đối tượng còn tàng trữ súng tự chế.
Từ manh mối nhóm chuyên thuê một căn hộ cao cấp trên địa bàn.
Ngày 26 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 1.
Bắt giữ Nguyễn Duy Lâm có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Từ lời khai của Lâm, công an bắt giữ thêm 11 đối tượng trong đường dây.
Thu giữ hơn 12 gram ketamine, 11 gói ma túy nước vui, 600 viên thuốc lắc.
Một súng tự chế và một viên đạn thể thao đầu trì.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa giải cứu thành công một cháu bé 6 tuổi.
Bị người tình của mẹ bắt giữ.
Đối tượng tên là Đoàn Văn Đen, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Theo điều tra, Đen và mẹ cháu bé có quan hệ tình cảm và sống chung tại Đà Lạt.
Do có mâu thuẫn nên chiều ngày 19 tháng 10, Đen đánh mẹ cháu bé và lấy điện thoại di động.
Cùng khoảng 1.300.000 đồng và xe máy của chị.
Đối tượng sau đó đến trường đón cháu bé rồi cắt đứt liên lạc.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp bắt giữ Đen.
Trên đèo Mimosa và giải cứu an toàn cháu bé.
Thông tin từ Công an thành phố Hải Phòng cho biết đơn vị đã xác định được nhóm người.
Đi xe máy phân khối lớn với tốc độ cao và bốc đầu ở thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải.
Trong video đăng tải trên mạng xã hội vào ngày 18 tháng 10.
Nhiều thanh niên đi xe máy phân khối lớn tổ chức thành từng nhóm khác nhau.
Để biểu diễn trên đường với tốc độ từ 200 tới 299 km trên giờ.
Gây mất an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Cơ quan công an đã xác định được danh tính của các thanh niên này.
Trong đó người đăng video là thanh niên sinh năm 1994, trú tại thành phố Hà Nội.
Công an huyện Cát Hải đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng. Vâng, thưa quý vị, do ảnh hưởng của cơn bão thì khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh. Trên đất liền vùng ven biển Bắc Bộ có gió giật.
Một số nơi ở ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8. Vùng biển Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Toàn bộ tàu thuyền, khu neo đậu, nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trên khu vực này.
Đều chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Để ứng phó và phòng chống bão số 5.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh.
Đã ban hành văn bản tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện tàu thủy ra khơi.
Thời gian tạm ngừng bắt đầu từ 15 h ngày 19 tháng 10.
Ngày 19 tháng 10, đại diện Ủy ban nhân dân xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Hai ngư dân địa phương dùng thuyền đi đánh cá trên biển gần bờ và đã bị chìm thuyền.
Rất may các ngư dân đã bơi được vào bờ, sức khỏe ổn định.
Trước đó, tỉnh Quảng Bình đã có lệnh cấm biển từ 0 giờ ngày 18 tháng 10 cho đến khi biển an toàn.
Theo thông báo của cơ quan khí tượng thủy văn.
Chính quyền các địa phương tích cực tuyên truyền ngư dân chấp hành nghiêm quy định cấm biển.
Tránh các vụ việc đáng tiếc tương tự xảy ra.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, giảm thiểu thiệt hại đến cơ sở vật chất, thiết bị.
Đồ dùng học tập và an toàn cho giáo viên học sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng vừa có công điện.
Yêu cầu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Bình Định.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, giữ mối liên hệ thường xuyên với các lực lượng cứu hộ ở địa phương.
Để kịp thời ứng phó khi có sự cố xảy ra.
Bộ Y tế cũng vừa phát đi công điện gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế khu vực miền Trung về việc triển khai công tác y tế.
Ứng phó với mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Công an quận 1 tp hcm vừa khởi tố bắt giữ nhóm đối tượng chuyên cho thuê căn hộ cao cấp.
Ở khu trung tâm để sử dụng, tàng trữ, mua bán ma túy.
Ngoài số lượng lớn ma túy, các đối tượng còn sử dụng súng tự chế.
Từ manh mối nhóm chuyên cho thuê một căn hộ cao cấp trên địa bàn.
Ngày 26 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 1 bắt giữ Nguyễn Duy Lâm.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Từ lời khai của Luân, công an bắt giữ thêm 11 đối tượng trong đường dây.
Thu giữ hơn 12 gam ketamin, 11 gói ma túy nước vui, 600 viên thuốc lắc.
Một súng tự chế, một viên đạn thể thao đầu trì.
Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt 14 bị cáo mức án.
Từ 2 năm cho đến 5 năm 6 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân, Trần Công Bình trú tại xã Xuân Tâm và Phạm Công Thiện.
trú tại xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc có mâu thuẫn với nhau trên mạng xã hội.
Ngày 23 tháng 2 năm 2023, Bình đã rủ một số đối tượng cùng chú ở xã Xuân Tâm.
Mang theo hung khí đến nhà Thiện để giải quyết mâu thuẫn.
Khi nhóm của Bình đến trước nhà Thiện thì thấy Thiện đang ngồi nhậu cùng 6 đối tượng khác.
Tại đây các đối tượng đã có hành vi la hét, chửi bới lớn tiếng và dùng hung khí đuổi đánh nhau hỗn loạn.
Trên đường bê tông thuộc địa bàn ấp 3A xã Xuân Hưng, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Hậu quả Phạm Công Thiện bị thương tích, tài sản bị hư hỏng.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối tượng liên quan đến hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Ánh sáng Vì sao Starlight, trụ sở 613 Lý Thường Kiệt, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Starlight do Phùng Ngọc Hưng làm giám đốc, hoạt động trên lĩnh vực tư vấn du học và xuất khẩu lao động.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Bình và một số tỉnh thành khác ở miền Trung.
Bước đầu, cơ quan công an xác định khoảng tháng 3 năm 2023, Hưng chỉ đạo nhân viên chỉnh sửa.
Làm giả giấy tờ để hợp thức hóa.
Hồ sơ xin cấp thị thực cho hai trường hợp có nhu cầu xin cấp thị thực để sang Canada.
Vào ngày 25 tháng 9, khi hai trường hợp này đang làm thủ tục xuất cảnh đi Canada.
Thì bị công an cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng phát hiện có dấu hiệu xuất cảnh không đúng diện thị thực được cấp.
Nên đã chuyển hồ sơ để cơ quan an ninh điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Ngày mười tháng 10, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Phùng Ngọc Hưng.
Và ba nhân viên Starlight là Lê Thị Thanh Thủy, Lê Thị Hồng Mỹ và Đào Tiến Sĩ.
Khởi tố và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Ngọc Hoàng Mỹ Linh.
Đến chiều ngày 19 tháng 10, cơ quan an điều tra tiếp tục khởi tố 5 bị can là nhân viên công ty nói trên.
Trong đó bắt tạm giam đối với Đào Thị Thảo và Trần Thị Yến Nhi.
Cho tại ngoại đối với Lương Thị Huyền Trang và Trần Thị Nghĩa.
Cũng về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trần Văn Luyến và Phạm Trí Dũng cùng.
Trú tại tỉnh Kiên Giang, vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Khoảng đầu tháng 9 năm 2022.
Chủ tàu Trần Văn Luyến đã chỉ đạo cho thuyền trưởng Phạm Trí Dũng.
Tuyển ngư phủ lên hai tàu cá qua vùng biển Malaysia khai thác hải sản trái phép.
Mang về Việt Nam bán thu lợi.
Từ đó Dũng đã tuyển 27 ngư phủ đi qua vùng biển Malaysia khai thác hải sản trái phép.
Và xóa số cuối của tàu để tránh bị phát hiện.
Khi đánh bắt xong.
Dũng điều khiển cặp tàu quay về Việt Nam.
Thì bị lực lượng cảnh sát biển phát hiện, bắt và xử phạt 27,9 triệu đồng.
Sau đó Luyến tiếp tục chỉ đạo cho Dũng điều khiển cặp tàu.
Cùng số ngư phủ trên qua vùng biển trồng lấn giữa Malaysia và Indonesia.
Để khai thác thủy sản thì bị lực lượng chức năng Indonesia phát hiện bắt giữ.
Cho đến tháng 4 năm 2023 được thả về Việt Nam.
Thưa quý vị, không quản ngại khó khăn, mưa nắng.
Nữ cảnh sát giao thông bám đường.
Hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trở thành hình ảnh quen thuộc trên tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Và đã tạo được dấu ấn riêng, xây dựng hình ảnh người cán bộ chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông thân thiện, góp phần bảo vệ bình yên cho những cung đường.
Sẵn sàng các trang thiết bị, phương tiện lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Nhưng nữ cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Bắt đầu một ca tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đều đặn hàng tuần, tổ nữ cảnh sát giao thông thực hiện 2 đến 3 ca tuần tra kiểm soát.
Mỗi ca 6 giờ đồng hồ trên các tuyến đường, bất kể nắng mưa, ngày đêm.
Các chị đều nhận và thực hiện nhiệm vụ của một tổ tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Để thực hiện được cái mô hình này, cái phần việc này.
Thì hội viên phụ nữ đã rất là nỗ lực cố gắng khắc phục những cái khó khăn.
Về giới tính.
Cũng như là về thời gian, điều kiện gia đình để có thể là sắp xếp công việc.
Và đồng thời thì không ngừng là học hỏi, trau dồi những cái kiến thức.
Kinh nghiệm để có thể là nâng cao cái hiệu quả công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Chúng tôi xác định đây là một cái nhiệm vụ chính trị rất là quan trọng.
Mà bản thân chúng tôi phải cố gắng để có thể là hoàn thành tốt.
Được bố trí công tác ở nhiều đội nghiệp vụ khác nhau.
Bên cạnh nhiệm vụ chuyên môn hành chính theo phân công ở các đội công tác.
Các chị em nữ cảnh sát giao thông tranh thủ sắp xếp công tác.
Thay phiên nhau tham gia thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông.
Với phần việc tổ nữ cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nữ cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông không chỉ khẳng định vai trò của chị em phụ nữ.
Trong thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Mà còn góp phần xây dựng hình ảnh thân thiện của người cảnh sát giao thông.
Trong nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông trên những cung đường.
Qua thực tế trong thời gian qua triển khai thì thấy cái hiệu quả triển khai.
Cái này cũng đã đạt được những hiệu quả rất là rõ rệt.
Chúng tôi cũng đã gặp nhiều cái lái xe rồi người tham gia giao thông.
Khi mà trực tiếp gặp các tổ tuần tra kiểm soát nữ xử lý.
Thì công chí cũng có người dân người ta cũng có những cái nhận xét hết sức tích cực về cái lực lượng.
Và người ta thấy là đây là một điều rất là mới mẻ.
Và chúng tôi thấy là nên mạnh dạn bố trí những đồng chí nữ trực tiếp tham gia.
Và cùng với cái việc này thì lãnh đạo đơn vị cũng tiếp tục là tập huấn bồi dưỡng.
Rồi là tiếp tục giao nhiệm vụ cho các đồng chí tham gia cái nhiệm vụ này trong thời gian tới.
Vượt lên những vất vả nắng mưa ngày đêm.
Nhưng nữ cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an Quảng Nam.
Đã và đang miệt mài cho sự bình yên của những tuyến đường.
cho sự an toàn của người dân.
Và nụ cười trên môi sau giờ làm việc vất vả.
Sẽ luôn tỏa nắng trên những cung đường tuần tra.
Thưa quý vị và các bạn, kế thừa truyền thống anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang của phụ nữ Việt Nam.
Truyền thống của phụ nữ công an nhân dân anh hùng.
Được sự quan tâm của các cấp ủy Đảng và lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Trong giai đoạn hiện nay, phụ nữ công an nhân dân đã nỗ lực vươn lên.
Khẳng định vai trò, vị trí và sự lao động cống hiến trên nhiều lĩnh vực công tác công an.
Bên cạnh sự mưu trí dũng cảm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Phụ nữ công an nhân dân tích cực học tập, nhạy bén tiếp cận các tri thức khoa học hiện đại.
Để nâng cao trình độ, đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, mời quý vị cùng lắng nghe chia sẻ.
Của một trong những nữ công an nhân dân tiêu biểu với công tác nghiên cứu khoa học.
Đại tá Phó giáo sư Tiến sĩ Hạ Thị Hồng Lan, Phó Viện trưởng Viện Khoa học Cảnh sát, Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Vâng ạ, có lẽ là với quý vị khán giả thì đã rất là quen mặt với gương mặt của Đại tá Hà Thị Hồng Lan.
Trong rất nhiều những chương trình của INTV.
Và nhân ngày 20 tháng 10 thì chúng tôi xin được chúc chị sẽ có thật nhiều sức khỏe.
Và gặt hái được nhiều thành công hơn nữa trong công việc của mình.
Vậy thì nhân chương trình này thì đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Về lĩnh vực khoa học mà chị đang nghiên cứu không ạ?
Chúng ta thấy rằng là để mà đấu tranh một cách hiệu quả với các loại tội phạm.
Thì chúng ta phải nghiên cứu và phải tìm ra được những cái phương thức.
Những cái thủ đoạn cũng như là biến động của cái tình tội phạm.
Tìm hiểu được những cái nguyên nhân, điều kiện mà phát sinh tội phạm.
Rồi từ đó mới có thể đề xuất ra được những cái giải pháp mà đấu tranh.
Với loại tội phạm một cách hiệu quả nhất.
Để thực tiễn đấu tranh hiệu quả đạt hiệu quả cao nhất.
Thì rõ ràng nó phải có những cái kiến thức về mặt lý luận.
Thế thì tại Học viện Cảnh sát Nhân dân và cụ thể là ở Viện Khoa học Cảnh sát hiện nay.
Thì chúng tôi cũng được giao cái nhiệm vụ tham mưu.
Và thực hiện cái chức năng nghiên cứu khoa học.
Và với cái chức năng nhiệm vụ được giao thì chúng tôi cũng tập trung vào.
Nghiên cứu những cái đề tài khoa học ở rất nhiều cấp độ khác nhau.
Rồi nhiệm vụ khoa học của tiểu ban trật tự an toàn xã hội.
Rồi là các cái tổ chức các cái hội thảo, lớp tập huấn.
Rồi là tổ chức các hoạt động tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Với cái mục đích của chúng tôi là có thể làm cái công tác tham mưu.
Đề ra được những cái kế hoạch, rồi những cái chủ trương, những cái chính sách.
Phục vụ cho cái công tác.
Đấu tranh phòng chống tội phạm hiện nay.
Vâng, như đồng chí vừa chia sẻ thì rõ ràng là bên cạnh cái việc mà kế thừa lý luận.
Thì cái hoạt động của các loại tội phạm cũng rất là phức tạp, khó lường.
Và phát sinh những loại tội phạm mới.
Và đòi hỏi cái người làm công tác nghiên cứu khoa học cũng phải lăn xả với thực tiễn.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn những cái khó khăn, những cái thuận lợi.
Trong quá trình bản thân đồng chí nghiên cứu khoa học không ạ?
Ngày xưa các cụ vẫn nói là đàn ông thì xây nhà và đàn bà thì xây tổ ấm.
Cái định kiến về giới, người ta cho rằng là đối với những cái hoạt động mà nó mang cái tính chất.
Gọi là cao, nghiên cứu, tập trung nghiên cứu cao thì nó lại thuộc về cái nhiệm vụ của những người nam giới.
Còn người phụ nữ thì chủ yếu là tập trung vào những cái công việc trong gia đình.
Cái định kiến đó nó cũng là một trong những cái rào cản để mà nhiều nó ít nhiều nó tác động đến cái tư tưởng.
Đến cái tâm tư của chị em phụ nữ khi làm cái công tác nghiên cứu khoa học.
Cái vấn đề thứ hai, đối với cái đặc thù của cái hoạt động nghiên cứu khoa học thì chúng ta cần phải có cái sự đầu tư.
Về mặt thời gian, công sức, thời gian và thậm chí là phải có cả về mặt sức khỏe nữa.
Nhưng mà với chị em phụ nữ thì cái việc mà chúng ta toàn tâm toàn ý để cho cái hoạt động nghiên cứu khoa học đó.
Thì nó sẽ là.
một cái bài toán mà chị em phụ nữ thì cái việc mà chúng ta toàn tâm toàn ý để cho cái hoạt động nghiên cứu khoa học đó
Cần phải cân nhắc và phải lựa chọn.
Như bản thân chúng tôi cũng như thế thôi, có những cái hoạt động nghiên cứu khoa học mà mình phải thức đêm thức hôm.
Rồi mình phải đi vào sâu sát và đi vào thực tiễn để mà sàng lọc số liệu, rồi mà lấy các cái thông tin kiến thức từ thực tiễn.
Bên cạnh những cái khó khăn thì chúng tôi cũng có nhiều những cái thuận lợi.
Đó là chúng tôi rất là may mắn và vinh dự được công tác ở một cái đơn vị.
Có một cái bộ phận mà chuyên trách để phục vụ cho cái hoạt động nghiên cứu.
Và cùng với hoạt động nghiên cứu thì chúng tôi cũng tham gia giảng dạy.
Thì đó là một cái môi trường rất là thuận lợi để cho chúng tôi có được những cái cơ hội để mà phát huy cái khả năng nghiên cứu của mình.
Vâng, như chia sẻ của đồng chí thì rõ ràng là trong lực lượng phụ nữ công an nhân dân thì ngày càng nhiều các chị có học hàm.
Học vị, có các cái kinh nghiệm trong nghiên cứu khoa học và qua đó thì góp phần là tổng kết thực tiễn và xây dựng hoàn thiện lý luận công an nhân dân.
Tuy nhiên thì theo đồng chí, để việc mà chúng ta xây dựng các cái đề tài khoa học có thể được áp dụng một cách hiệu quả.
Vào trong thực tiễn công tác và chiến đấu của lực lượng công an nhân dân thì cần những yêu cầu như thế nào ạ?
Trong năm 2022 thì Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã ban hành cái nghị quyết số 15 về bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Cũng như là cái xác định cái nhiệm vụ công tác công an trong năm 2024.
Thì trong đó có nhấn mạnh đến một trong cái ba giải pháp đột phá, đó là phải nâng cao về cái chất lượng nghiên cứu khoa học.
Cũng như là dự báo tình hình của.

Và tiếp theo đó thì năm 2023, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã ban hành cái kế hoạch số 173 để triển khai thực hiện những cái giải pháp này.
Thì có thể thấy rằng cái hoạt động nghiên cứu khoa học cần phải được coi là một cái nhiệm vụ rất là quan trọng, trọng tâm.
Và cái hoạt động nghiên cứu khoa học đó phải làm sao đó phát huy được cái hiệu quả và lại phục vụ tốt nhất, hiệu quả nhất cho cái thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì để làm được điều này thì rõ ràng.
Cái đầu tiên mà chúng ta phải xác định ở đây đó chính là vấn đề tìm hiểu cái yêu cầu của thực tiễn.
Là hiện nay cái thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm hay là cái thực tiễn về đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội hiện nay.
Nó đang xuất hiện những cái vấn đề gì mới mà chúng ta chưa tập trung nghiên cứu hoặc chúng ta chưa có khả năng điều kiện, chưa đủ điều kiện nghiên cứu.
Thì nắm bắt được cái nhu cầu của thực tiễn đó và chúng ta sẽ nghiên cứu về tìm hiểu, kế thừa và sáng tạo những cái mà.
Trước đây đã có hoặc là học tập cái kinh nghiệm từ các cái quốc gia tiên tiến trên thế giới để mà chúng ta đưa vào áp dụng vào Việt Nam.
Nếu như mà chúng ta chỉ ngồi trong cái phòng làm việc của mình thì chúng ta rất khó để mà phát hiện ra những cái vấn đề mới mà thực tiễn hiện nay đang yêu cầu.
Rõ ràng chúng ta phải có cái sự đi sâu đi sát vào thực tiễn và đặc biệt là phải có cái quan hệ phối kết hợp với lại công an các đơn vị địa phương.
Để chúng ta tìm xem trong cái thực tiễn đấu tranh phòng chống tội phạm hiện nay thì đang nổi lên vấn đề gì.
Và cái việc mà chúng ta gắn kết giữa cái việc nghiên cứu với lại đi khảo sát thực tiễn thì đó chính là một cái biện pháp tốt nhất hiện nay.
Vâng, xin được cảm ơn đại tá với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.